Lao động nhập cư giá rẻ, tay nghề thấp sẽ rất khó khăn để có được thị thực ở lại Anh.
Đây là một nội dung trong chính sách nhập cư mới do chính phủ Anh mới công bố hậu Brexit.
Chính phủ Anh dự kiến áp dụng hệ thống nhập cư tính điểm đối với lao động nước ngoài.
Tổng điểm được xét trên trình độ tiếng Anh, thư mời làm việc, chuyên môn công việc và cả mức lương.
Trong giai đoạn chuyển tiếp sau Brexit hiện nay, công dân EU vẫn có quyền tự do sinh sống và tìm việc tại Anh.
Không quan trọng phải đáp ứng được mức lương tối thiểu hay kỹ năng nghề.
Tuy nhiên, sau ngày 31 tháng 12 năm 2020, lao động từ các nước EU hay ngoài EU đều phải tuân thủ giống nhau các quy định nhập cư mới của Vương quốc Anh.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh cho biết mục đích của chính sách mới nhằm khuyến khích lao động nước ngoài có trình độ và giảm số lao động nhập cư tay nghề thấp tại nước này.